Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã khai mạc vào sáng ngày 16 tháng 5 tại thủ đô Hà Nội.
Buổi sáng, Ban Chấp hành Trung ương Đảng làm việc tại hội trường.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì, phát biểu khai mạc hội nghị.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ thay mặt Bộ Chính trị điều hành phiên họp.
Đồng chí Lương Cường, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, thay mặt Bộ Chính trị báo cáo về chương trình hội nghị lần thứ 9 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đã quyết định khai trừ ra khỏi Đảng ông Mai Tiến Dũng và ông Dương Văn Thái theo đề nghị của Bộ Chính trị.
Theo đó, Trung ương đánh giá ông Dương Văn Thái, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13, Bí thư Tỉnh ủy Bắc Giang.
Và ông Mai Tiến Dũng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Ông Dương Văn Thái và ông Mai Tiến Dũng cũng vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong việc thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương.
Việc này gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương, cơ quan nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng, đảng viên vi phạm.
Ban chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật ông Dương Văn Thái và ông Mai Tiến Dũng.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Triển khai thực hiện các nội dung theo quy định.
Trước đó ngày 14 tháng 5, tại trụ sở Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã xem xét.
Thi hành kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm.
Bộ Chính trị đã đề nghị Ban Chấp hành Trung ương Đảng thi hành kỷ luật, khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối ông Mai Tiến Dũng và ông Dương Văn Thái.
Ông Mai Tiến Dũng, nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ bị khởi tố, bắt tạm giam.
Để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ hôm 30 tháng 4.
Việc này nằm trong diễn biến mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ xảy ra tại tỉnh Lâm Đồng và một số địa phương liên quan.
Trong khi đó, ông Dương Văn Thái, Bí thư tỉnh ủy Bắc Giang, bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Bắt tạm giam hôm ngày 1 tháng 5 để điều tra về tội lợi dụng chức vụ, quyền hạn trong thi hành công vụ.
Ông là bị can mới nhất bị khởi tố, bắt tạm giam khi cơ quan chức năng mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại tập đoàn Thuận An.
Tại kỳ họp bất thường lần thứ 7, Quốc hội khóa 15 hôm ngày 2 tháng 5, ông Dương Văn Thái bị bãi nhiệm đại biểu Quốc hội.
Ban chấp hành Trung ương Đảng cũng đã quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Ông Lê Thanh Hải đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm tại Đảng bộ, chính quyền thành phố.
Gây hậu quả nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại, thất thoát, lãng phí rất lớn về số tiền, tài sản của nhà nước.
Để xảy ra nhiều vụ án hình sự, trong đó có vụ rất nghiêm trọng, nhiều cán bộ đảng viên vi phạm pháp luật.
Bị kỷ luật, bị xử lý hình sự, gây dư luận xấu, bức xúc, ảnh hưởng rất sâu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền thành phố.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng.
Đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật ông Lê Thanh Hải bằng hình thức.
Cách trước tất cả các chức vụ ở trong đảng.
Trước đó, ngày 14 tháng 5, Bộ Chính trị và Ban Bí thư đã xem xét thi hành kỷ luật tổ chức đảng, đảng viên có vi phạm khuyết điểm.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm nhiệm kỳ năm 2010 đến năm 2015 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy định của Đảng, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra, giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm trong công tác quản lý nhà nước về quản lý sử dụng đất đai.
Tài chính tài sản đầu tư quy hoạch xây dựng trên địa bàn kéo dài qua các thời kỳ gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguy cơ thiệt hại, thất thoát rất lớn về tiền, tài sản của nhà nước và nguồn nhân lực xã hội.
Để xảy ra các vụ án hình sự nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng, nhiều tổ chức đảng, cán bộ, đảng viên bị kỷ luật.
Xử lý hình sự gây dư luận bức xúc, làm giảm uy tín của tổ chức đảng và chính quyền thành phố.
Ông Lê Thanh Hải, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Bí thư Ban Cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo để xảy ra nhiều vi phạm, khuyết điểm tại Đảng bộ, chính quyền thành phố.
Gây hậu quả rất nghiêm trọng, nguy cơ thiệt hại, thất thoát, lãng phí rất lớn về số tiền, tài sản của nhà nước.
Để xảy ra nhiều vụ án hình sự, trong đó có vụ án rất nghiêm trọng, nhiều cán bộ, đảng viên vi phạm pháp luật.
Bị kỷ luật, xử lý hình sự, gây dư luận xấu, bức xúc, gây ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền thành phố. Ngày 20.
Tháng 3 năm 2020, ông Lê Thanh Hải bị Bộ Chính trị kỷ luật bằng hình thức.
Cách chức nguyên Bí thư Thành ủy Tp hcm nhiệm kỳ năm 2010 đến năm 2015.
Do có trách nhiệm chính trong những vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ và Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Nhiệm kỳ năm 2010 đến năm 2015, đối với việc lãnh đạo, chỉ đạo đầu tư khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Ông Lê Thanh Hải, sinh năm 1950, quê ở Tiền Giang.
Ông là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 9, 10, 11, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 10, 11.
Ông Lê Thanh Hải giữ chức Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh từ tháng 7 năm 2006 đến tháng 10 năm 2015.
Cũng trong diễn biến phiên họp, Trung ương đã xem xét cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Bà Trương Thị Mai là cán bộ lãnh đạo cao cấp của Đảng và Nhà nước, được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình công tác và trên cương vị lãnh đạo, đồng chí luôn nêu cao gương tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, có nhiều đóng góp quan trọng trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành của Đảng và hoạt động của Quốc hội.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Dân vận Trung ương. Đồng chí đã có một số vi phạm.
Khuyết điểm trong việc thực hiện quy định về những đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, ảnh hưởng đến uy tín của Đảng và cá nhân.
Nhận thức rõ trách nhiệm của Đảng và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Trương Thị Mai.
Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Trương Thị Mai thôi chức Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Bà Trương Thị Mai sinh năm 1958, quê ở Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Bà có trình độ lý luận chính trị cử nhân, thạc sĩ hành chính công, cử nhân sử, cử nhân luật.
Bà là Ủy viên Bộ Chính trị hai khóa 12 và 13, Bí thư Trung ương Đảng hai khóa 12 và 13 từ tháng 4 năm 2021.
Ủy viên Trung ương Đảng 4 khóa, khóa 10, khóa 11.
Khóa mười hai và khóa mười ba, đại biểu Quốc hội 6 khóa 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Trưởng thành từ cán bộ phụ trách thiếu nhi ở Đà Lạt, Lâm Đồng.
Trong quá trình công tác, bà Trương Thị Mai đã kinh qua nhiều chức vụ.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Nay là Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Sau một nhiệm kỳ giữ cương vị này, bà Trương Thị Mai tiếp tục có gần hai nhiệm kỳ công tác tại Quốc hội.
Trên cương vị chủ nhiệm Ủy ban các vấn đề xã hội.
Tháng 1 năm 2016, tại Đại hội 12 của Đảng, bà Mai được bầu là Ủy viên Trung ương Đảng và được Ban chấp hành bầu vào Bộ Chính trị.
Một tháng sau, Bộ Chính trị phân công bà tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đến đại hội khóa 13 của Đảng, bà Mai tái đắc cử Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Ban Chấp hành bầu vào Bộ Chính trị khóa 13.
Tháng 4 năm 2021, bà Trương Thị Mai được Bộ Chính trị phân công giữ chức vụ.
Trưởng ban tổ chức trung ương.
Ngày 6 tháng 3 năm 2023, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã trao quyết định của Bộ Chính trị phân công bà Trương Thị Mai.
Giữ chức Thường trực Ban Bí thư khóa 13, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.